Tiết trời đã sang xuân, năm mới đến khiến mỗi chúng ta luôn cảm thấy con người ta tươi mới hơn.
Tôi mong rằng mọi người đã buông bỏ được những vấn vương trong năm cũ, lạc quan đón nhận những điều phía trước.
Tôi là Anh Thơ, người đồng hành cùng bạn trong podcast ngày hôm nay.
Hôm nay chúng ta sẽ nói về một thứ tình cảm mà con người ta ai cũng cần có, nên có và sẽ có. Đó chính là tình bạn.
Thực tế có rất nhiều người không quá cởi mở với người khác, hoặc vì những lý do nhất định mà họ không có một người bạn.
Nhưng dù vậy, tôi tin họ lại học cách làm bạn với vạn vật xung quanh, cây cỏ, ong bướm, chú mèo lười, chú cún trung thành.
Bất kể thứ gì mà họ cảm thấy có sự liên kết và khiến họ vui.
Nhưng podcast này, tôi muốn nói về tình bạn giữa người với người.
Mọi người định nghĩa bạn thân là gì nhỉ?
Bạn thân không nhất thiết là hai người phải cùng chung sở thích, cùng chung suy nghĩ, cùng chung quan điểm sống.
Bạn thân là những người mà chấp nhận sự khác biệt của người kia.
Nuông chiều những sở thích của họ, thấu hiểu, thông cảm cho nhau.
Như mọi thứ tình cảm gắn kết trên đời, bạn bè cũng vậy.
Đôi khi sẽ xảy ra những xung đột, cãi vã.
Không ai dám nói mình và người bạn thân chưa từng có xích mích, có hiểu lầm.
Quan trọng là hai người có dám nói, dám mở lời để đối phương hiểu và cảm thông cho nhau hay không.
Mày nên biến khỏi cuộc đời tao đi. Tôi thực sự không tin vào mắt mình khi đọc được dòng tin nhắn này từ một người bạn từng thân của mình. Lúc đấy trong tôi cảm nhận như tất cả những kỷ niệm dường như không còn gì cả. Tất cả vỡ vụn, phai dần và bay đi như nắm cát ta nắm trong tay khi đứng trên sa mạc vậy. Lại.
Phải kể đến nhóm bạn tôi chơi từ hồi cấp 3. Chúng tôi lúc nào cũng tíu tít như lũ chim di. Vô tư, hồn nhiên, nhưng tiếng cười giòn tan trong lớp ngày ấy.
Làm tôi cảm thấy thời cấp 3 của tôi thật may mắn khi gặp được những người bạn này.
Cái thuở ấy vui đến mức tôi luôn muốn mình học mãi hồi cấp 3.
Nhưng có ai là không phải lớn đâu cơ chứ?
Chúng tôi đi học đại học. Thời gian đầu chúng tôi vẫn thường liên lạc, trân quý tình bạn ấy lắm.
Nhưng dần dần, khi mà mỗi người đều có những mối quan hệ mới và nhiều mối suy nghĩ của riêng mình.
Gặp nhiều người hơn, suy nghĩ mới hơn, chúng tôi bớt nói chuyện lại.
Không còn là những người bạn suốt ngày ríu rít như hồi cấp 3 nữa.
Chúng tôi không gặp nhau ở thành phố nhiều. 4 năm đại học, ra trường.
Số lần gặp nhau ít đến nỗi tôi có thể đếm trên đầu ngón tay.
Quan điểm của mỗi người là khác nhau, cuộc sống của mỗi người cũng đã thay đổi nhiều, tôi biết.
Vì vậy mà mọi người dần xa cách, ngày càng biết ít về nhau hơn.
Người bạn thân nhất của tôi trong nhóm cũng không còn hợp với tôi nữa.
Nên tôi cũng bớt đi chơi với bạn lại.
Đây là khoảng cách tôi tạo ra với bạn, nhưng đương nhiên tôi luôn tôn trọng bạn.
Không thân thiết được như trước nữa, nhưng chúng ta vẫn có thể làm những người bạn bình thường.
Tôi nghĩ điều ấy không có gì là xấu xa.
Tết, đó là dịp duy nhất chúng tôi có thể gặp nhau đầy đủ nhất trong một năm.
Tôi nghĩ những lý do chúng tôi không thể gặp nhau trong suốt một năm là rất nhiều.
Nhưng nhiều nhất có lẽ là tình cảm của mỗi người đã phai nhạt dần.
Tôi không tự cho mình là cao thượng.
Tôi thấy bất kỳ ai trong đám bạn, kể cả tôi, đều như vậy.
Chúng tôi thực sự đã trở thành người lạ, mang danh nghĩa bạn thân.
Nhưng tôi lại không thích như thế, nên tôi tuyên bố nghỉ chơi.
Nghe thật điên rồ, các bạn tôi đã nói vậy.
Các bạn nghĩ rằng phải có một lý do tày trời nào đó thì tôi mới có thể rời đi.
Tôi thì không nghĩ vậy. Tôi không ghét ai, tôi vẫn rất yêu quý các bạn của mình.
Chỉ là tôi không muốn chơi với danh nghĩa bạn thân với họ nữa.
Có thể không liên lạc.
Có thể là người lạ, nhưng ai cũng biết chúng ta đều đã từng có những kỷ niệm đẹp với nhau.
Tôi nghĩ nếu cứ cố tiếp diễn tình cảm này.
Thì dần dà đây không còn là một tình bạn nữa, mà chỉ đơn giản là hình thức.
Chỉ vì vậy mà lý do rời nhóm của tôi không được chấp nhận.
Một năm sau, tôi xảy ra xung đột với người bạn thân nhất trong nhóm.
Đó cũng không phải là câu chuyện quá lớn, nó chả có gì.
Bạn trêu tôi, nhưng tôi không thích điều đó.
Tôi cũng đã nói với bạn là mình không thích như vậy.
tôi không thích điều đó
Nhưng với bạn, đó như một câu hát hủi.
Thế mới thấy, quan điểm của hai người bây giờ đã quá khác nhau.
Hai đứa đều chọn im lặng.
Nhưng bạn không muốn giải quyết.
Từ khi tôi nói muốn rời nhóm, có lẽ mọi điều tiêu cực đã được gắn ghép lên tôi.
Như thể tôi là một kẻ phản bội vậy.
Tôi thì cũng không muốn nói nhiều nữa.
Tôi để mọi thứ cứ vậy mà trôi đi.
Tôi tôn trọng sự im lặng của đối phương.
Và tôi tôn trọng sự im lặng của chính mình.
Không phải là đâm sau lưng, không công kích, nói xấu.
Tình bạn không thể cứ thế mà kết thúc.
Hay sao mà cứ phải nổ ra tranh cãi?
Tôi đặt dấu hỏi rất lớn với điều này.
Dần dần, tâm sự với nhiều người hơn, tôi cũng buông xuôi được suy nghĩ luẩn quẩn.
Về việc tại sao người ta lại cứ phải phức tạp hóa vấn đề lên làm gì.
Những mối quan hệ bạn bè, công việc, vân vân và mây mây ngoài xã hội.
Làm chúng tôi quên mất sự tồn tại của những người bạn thuở niên thiếu.
Nhưng không phải ai cũng vậy.
Tôi đang nói về câu chuyện của mình.
Đừng nghĩ rằng tôi đánh đồng nhé.
Tôi nghĩ một tình bạn tốt, đó là khi đôi bên biết vun đắp cho tình bạn của mình.
Nhưng đến một ngày, bạn không muốn vun đắp nữa thì sao?
Sau tất cả mọi chuyện, tôi lại vô tình nghe được một lời YouTuber khá nổi tiếng nói rằng.
Bạn bè trong đời có thể đến và đi, đó là chuyện bình thường.
Việc mình làm là trân quý bạn khi mà cả hai còn có nhau.
Và chúc bạn may mắn khi mà bạn ra đi.
Trong cuộc đời của mỗi người, có rất nhiều người bạn đến và đi.
Chỉ vì người đấy ra đi không nghĩa là người ta không phải bạn tốt của mình.
Có thể ngày xưa cuộc sống của mình và bạn còn giống nhau.
Và còn có nhiều điểm chung để chơi với nhau.
Còn bây giờ, cuộc sống của hai người đã quá khác nhau rồi.
Không còn điểm gì chung để kết nối với nhau nữa.
Thì thôi chia tay nhau cũng không sao cả.
Cái quan trọng là ta đã tốt với nhau khi còn chơi với nhau.
Và sau này, khi mà không còn chơi với nhau nữa thì vẫn nghĩ tốt về nhau.
Con người có thể ra đi, nhưng kỷ niệm thì ở lại.
Thi thoảng xem lại thì vẫn nghĩ về nhau.
Các bạn hãy nghĩ cái chuyện này nhẹ nhàng.
Không những cuộc sống của bạn sẽ dễ dàng hơn.
Mà các mối quan hệ cũng sẽ dễ thở cho cả hai bên.
khi thấy có người suy nghĩ giống mình.
Tôi lại cảm thấy an ủi phần nào.
Thì ra không phải một mình tôi nghĩ như vậy.
Thật như vậy đấy, xã hội bây giờ đâu còn là cái xã hội cho từ giá như.
Giá như ngày ấy tôi như này như kia.
Chúng ta không tiếc, chúng ta không cần tiếc.
Nếu cảm thấy không còn phù hợp với bản thân mình.
Và mình cũng không muốn cố gắng vì nó nữa.
Thì chúng ta nên buông bỏ.
Sao cứ phải ôm lấy một cách miễn cưỡng làm gì?
Cố tìm kiếm những gợn sóng để biến nó thành một cơn bão.
Tôi nghĩ đó là điều không nên.
Mỗi người chúng ta đến bên một cuộc đời.
Đều có một sứ mệnh riêng của mình.
Mỗi một đoạn đường đời lại có một người đến.
Giúp ta nhiều điều.
Có người đến là niềm vui.
Có người đến là nỗi buồn.
Dù là gì thì ai cũng đem đến những bài học giá trị.
Giống như một chuyến xe.
Nó chỉ có thể đưa bạn được một đoạn đường nhất định.
Xe vào bến.
Bạn phải rời chiếc xe vừa đồng hành mình suốt một chặng đường.
Mọi hạt giống chúng ta gieo xuống.
Đều sẽ có nhân trổ ra.
Ngày hôm nay chúng ta vui vẻ với nhau.
Sau này ắt có chuyện hay để nhớ lại.
Hôm nay chúng ta khước từ.
Có lẽ sau này sẽ có một chút hối tiếc.
Nhưng có lẽ đó cũng là sắp đặt của ông trời.
Quá khứ thì đã qua.
Tương lai thì chưa tới.
Hạnh phúc chính là lúc này, tại đây.
Hãy gieo lên những hạt mầm thật tốt.
Chăm sóc nó.
Để khi nhận lại quả ngọt.
Thì chúng ta không có gì phải tiếc nuối.
Tôi cũng nghe được câu chuyện về người bạn cũ.
Cậu ấy hủy kết bạn.
Quay lưng không chơi với nhóm bạn đã chơi với mình từ thuở nít nôi vì lý do.
Bà tao mất chúng mày không ai chia buồn với tao.
Nếu như thế thật thì rất đáng trách.
Nhưng nhóm bạn này không hề hay biết về sự việc ấy.
Và chính bản thân cậu kia.
Cũng không thông báo hay có động tĩnh gì để mọi người biết đến sự việc này.
Một phần cũng là cách cậu ấy cư xử với mọi người thôi.
Cái nhân mà cậu ấy gieo ra.
Lại gạt thứ quà mà cậu ấy không muốn ăn.
Nhưng cách cậu ấy làm.
Không phải là nhận ra và khoan dung.
mà là trách cứ mọi người.
Gạt bỏ cái quả.
Mà trong khi nó còn không biết mình được gieo lên từ hạt giống như nào.
Hiện tại, không biết cậu ấy đã ổn hơn chưa?
Nhưng tôi mong có một ngày nào đó.
Sớm hay muộn.
Cậu ấy cũng sẽ nhận ra mà khoan dung với những người bạn của mình.
Bạn bè không khó để có.
Nhưng tìm được những người bạn chơi với mình từ thuở nhỏ đến khi lớn.
Quả là cũng không dễ.
Bạn thân ơi!
Mình chia tay nhé.
Podcast ngày hôm nay.
Như một lời nhắn nhủ tới tất cả mọi người có những mối quan hệ bạn bè đang nhạt dần.
Nếu còn có thể hâm nóng.
Thì hãy nâng niu và tiêu tưới cho mảnh đất này thật tốt.
Còn nếu cảm thấy tình cảm đã nhạt rồi.
Không còn muốn là người bạn thân mà chuyện gì cũng có thể tâm sự nữa.
Thì hãy nghĩ đến chuyện rời xa nhau.
Đây không phải là đoạn kết.
Mà chính là mở ra cánh cổng mới cho mỗi người.
Mỗi người lại đến với một chân trời mới.
Kết bạn với những người bạn mới.
Nói vậy không có nghĩa là.
Chúng ta chỉ nên chơi có thời hạn.
Tôi đang nói về những người bạn không còn hợp nhau.
Còn nếu bạn tìm được những người bạn thân mà như là tri kỷ của mình.
Thì điều ấy còn gì tuyệt vời bằng.
Hãy trân trọng những người đó nhé.
Tôi là Anh Thơ.
Chúc bạn một ngày tốt lành.